Ngày 5 tháng 12, tàu SR 413 thuộc Trung tâm Phối hợp tìm kiếm Cứu nạn Hàng hải Việt Nam.
Đã đưa hai nữ thuyền viên quốc tịch Nga gặp nạn trên vùng biển Việt Nam về bờ cấp cứu an toàn.
Theo thông tin ban đầu, vào lúc 11 giờ ngày 4 tháng 12, tàu huấn luyện STS Nadezhda quốc tịch Nga.
Trên đường hành trình từ Vũng Tàu đi Vladivostok, Nga, khi đến vị trí cách mũi Vũng Tàu khoảng 110 hải lý.
Về phía đông nam thì có hai thuyền viên là bà Nazimova Olesia, quốc tịch Nga, nghi bị đau tim khó thở.
Và bà Olsevskaya Svetlana, quốc tịch Nga, nghi bị xuất huyết dạ dày và bị đau ruột thừa cấp.
Cả hai thuyền viên cần đưa về bờ cấp cứu. Ngay sau khi tiếp nhận thông tin.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã hướng dẫn tàu chuyển hướng, tăng tốc hành trình.
Về Vũng Tàu, đồng thời điều động tàu chuyên dụng tìm kiếm cứu nạn SAR 413 thường trực tại Vũng Tàu.
Rời cầu đi cứu nạn khẩn cấp. Đến 2 giờ 30 phút ngày 5 tháng 12, tàu SAR 413 đã tổ chức tiếp nhận.
Hai thuyền viên trên và đưa về cảng tiến hành bàn giao cho đại diện chủ tàu.